Khi mua bán, Long và các đối tượng liên tiếp không giao dịch trực tiếp mà thả hàng từ tầng cao xuống và lấy tiền.
Liên hệ mua bán ma túy thông qua các nhóm kín trên những trang mạng phổ biến như Telegram, Facebook, Zalo.
Không chỉ đơn thuần là ảo giác, mà loại ma túy nước biển mới này còn khiến người dùng hưng phấn, mất tự chủ.
Một loại ma túy mới được biến tướng núp bóng dưới dạng gói bột pha thực phẩm.
Đặc biệt là loại ma túy này có thể hòa tan với nước uống để uống nên dễ ngụy trang thành các loại nước giải khát.
Khi nhìn bề ngoài của bao bì thì hầu hết mọi người sẽ cho rằng đây là một gói nước uống giải khát chứ không phải ma túy.
Đây là một hình thức và thủ đoạn rất mới, rất tinh vi của tội phạm.
Còn đây là hàng chục gói ma túy được ngụy trang dưới dạng gói bột thực phẩm hương dâu pha uống, in hình quả dâu.
Bên ngoài có ghi chữ Crispy Fruit.
Trên bao bì gói bột này có.
Các thành phần thường thấy của các loại nước uống trái cây.
Đây là những loại ma túy lần đầu tiên xuất hiện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Qua giám định của phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Trong gói bao bì có hình thức bắt mắt này là chất bột có màu trắng đục.
Chất bột này có mùi hương dâu.
Thành phần chủ yếu trong chất bột này là ma túy tổng hợp MDMA.
Đã là ma túy thì dù loại nào thì cũng sẽ mang độc tố.
Loại ma túy càng mới thì lượng độc hại và sự tàn phá cơ thể sẽ càng cao hơn so với các loại ma túy trước đó.
Việc sử dụng ma túy nước dâu sẽ gây ra ảo giác, hoang tưởng, bị kích động mạnh, dễ nóng tính, phát sinh ra cảm xúc thù hận, dễ mất kiểm soát hành vi.
Nếu sử dụng quá liều có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Theo cơ quan chức năng, thực tế ma túy nước dâu, nước xoài hay nước biển nhiều khả năng chỉ là biến tướng mới.
Mà lực lượng chức năng phát hiện.
Thời gian qua, ma túy tổng hợp đã núp bóng dưới nhiều kiểu dạng khác nhau, tấn công giới trẻ.
Như ma túy nước vui xuất xứ từ Trung Quốc, đựng trong các lọ nhỏ khoảng từ 10 đến 15 ml, rất bắt mắt.
Thường trộn lẫn với các loại nước uống có ga theo một tỷ lệ nhất định để uống.
Loại ma túy này sẽ tạo cho người sử dụng cảm giác hưng phấn, vui vẻ kéo dài.
Hay ma túy kẹo mút cần sa.
Với thành phần các loại bánh kẹo có chứa tinh dầu cần sa, làm cho người dùng có cảm.
Kích thích mơ màng.
Tem giấy là miếng giấy được tẩm chất gây ảo giác.
Đây là chất gây ảo giác mạnh, được xem là chất ma túy nguy hiểm.
Nhìn bên ngoài giống như miếng bìa chơi của trẻ em.
Giá mỗi miếng tem này chỉ khoảng 20.000 đồng.
Đây là hình thức thủ đoạn rất mới.
Và những sản phẩm này nếu được tiêu thụ ở trường học hay các khu vui chơi.
Thì sẽ rất nguy hiểm, gây tác hại khôn lường cho xã hội.
Và khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc phát hiện.
Chặn. Chất bột trong các cái gói được đóng gói như thế này.
Thì có chứa rất là nhiều tạp chất khác nhau.
Vừa có caffeine nè, vừa có những thành phần của chất ngủ.
Nhưng mà thành phần cao nhất ở trong cái chất bột này.
Đó là thành phần của chất ma túy MDMA.
MDMA đã được quy định trong danh mục các chất ma túy và tiền chất.
Có tác dụng lên hệ thống thần kinh trung ương.

Và hoang tưởng. Nếu sử dụng với liều lượng cao sẽ ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Qua đây thì phải tuyệt đối phụ huynh học sinh và giáo viên.
Và tuyệt đối khi các em học sinh có những biểu hiện như thế.
phải nhanh chóng báo cơ quan chức năng
Đồng thời là phải cảnh báo nghiêm khắc đến các em học sinh.
Tuyệt đối không sử dụng các chất trên.
Hiện nay, ma túy với nhiều dạng chất.
Chủ yếu là ma túy tổng hợp.
Đã và đang tấn công vào xã hội một cách tràn lan.
Thậm chí các đối tượng còn tấn công vào cả môi trường học đường.
Từ đó tội phạm về ma túy cũng ngày càng đa dạng.
Và đa hình thức hoạt động phạm tội.
Trong đó không ít đối tượng còn là học sinh, sinh viên.
Các em với tâm lý của tuổi mới lớn.
Tò mò thích khám phá, thích thể hiện bản thân.
Một khi không nhận được sự quan tâm.
Giáo dục, chăm sóc từ gia đình, nhà trường.
Thì việc các em có nguy cơ tiếp cận với ma túy là rất cao.